Theo báo cáo từ Cục Đầu tư nước ngoài cho thấy, nguồn vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài đăng ký trong tháng 7 đạt tổng trị giá 1,75 tỷ đô la Mỹ, tăng nhẹ so với vốn đăng ký trong tháng 6 trước đó.
Tính chung từ đầu năm đến hết tháng 7, tổng vốn FDI đăng ký vào Việt Nam đạt hơn 20,21 tỷ đô la Mỹ, trong đó có 2.064 dự án đăng ký mới với tổng vốn gần 8,3 tỷ đô la Mỹ và 791 lượt dự án đăng ký tăng thêm vốn với 3,42 tỷ đô la Mỹ.
Còn lại, lượng góp vốn mua cổ phần tại 4.387 dự án đạt trị giá hơn

Vốn FDI thực hiện từ đầu năm đến nay đạt 10,55 tỷ đô la Mỹ. Nếu so với cùng kỳ năm trước, vốn FDI vào Việt Nam 7 tháng năm 2019 giảm 12%.